Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng của truyền hình Nhân dân.
Bản tin hôm nay, Chủ nhật ngày 7 tháng 1, có những nội dung đáng chú ý sau.

Sau đây là nội dung chi tiết.
Nhân kỷ niệm 72 năm ngày tổng tuyển cử đầu tiên bầu Quốc hội Việt Nam ngày 6 tháng 1 năm 1946, ngày 6 tháng 1 năm 2000.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân vừa có bài viết kỷ niệm 72 năm ngày tổng tuyển cử đầu tiên.
Tiếp tục tinh thần đổi mới sáng tạo, hành động, nâng cao chất lượng hoạt động của Quốc hội.
Truyền hình Nhân dân xin trân trọng giới thiệu một số nội dung chính trong bài viết.
Phát huy truyền thống 72 năm của Quốc hội.
Trong năm 2017 vừa qua, Quốc hội nước ta cũng đã đạt được những thành tựu đáng ghi nhận.
Hoạt động lập pháp của Quốc hội ngày càng đi vào thực chất với nhiều đạo luật lớn có ý nghĩa quan trọng.
Đối với sự phát triển của đất nước trong các lĩnh vực tư pháp, kinh tế, tài chính, văn hóa xã hội, khoa học công nghệ, quốc phòng an ninh.
Hoạt động giám sát của Quốc hội cũng để lại dấu ấn với những chuyên đề giám sát là những vấn đề nổi cộm gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Trong hoạt động chất vấn, năm 2017 đã đánh dấu một điểm mới trong hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Đó là đã bố trí tăng thời gian chất vấn trả lời chất vấn lên 3 ngày để tạo điều kiện cho các đại biểu Quốc hội được có thêm thời gian hỏi đáp.
Nhằm làm rõ các vấn đề liên quan đến nội dung chất vấn.
Trong năm 2017, Quốc hội cũng đã thảo luận, cân nhắc thận trọng, xem xét khách quan toàn diện để thông qua nhiều dự án quyết định quan trọng.
Như chủ trương đầu tư dự án xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn năm hai nghìn mười.
Báo cáo nghiên cứu khả thi dự án thu hồi đất.
Bồi thường, hỗ trợ tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành, thí điểm cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Thí điểm xử lý nợ xấu của các tổ chức tiến dụng.
Bước sang năm 2018, năm thứ ba của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 14, cũng là năm bản lề trong việc thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Giai đoạn năm 2016-2020 có rất nhiều nhiệm vụ quan trọng đặt ra đối với Quốc hội nước ta.
Đòi hỏi Quốc hội phải tiếp tục phát huy tinh thần đổi mới, sáng tạo và hành động.
Để hoàn thành các nhiệm vụ đề ra.
Hôm qua 6 tháng 1, có 39 ngư dân Việt Nam được trao trả về nước qua cửa khẩu hàng không Soekarno Hatta.
Các ngư dân chủ yếu quê ở Tiền Giang, Bến Tre, Sóc Trăng, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Định, Bình Thuận.
Các ngư dân đều thiếu hiểu biết về pháp luật, sau khi bị bắt thì bị chủ tàu bỏ rơi.
Hoàn cảnh gia đình khó khăn và rất khó hoàn thành các thủ tục để được sớm trao trả về nước.
Mặc dù đi biển vốn là kế sinh nhai chính của gia đình.
Nhưng nhiều ngư dân cho biết họ sẽ bỏ nghề biển và tìm một việc làm khác trên bờ.
Ngư dân này là những người làm chứng giữ lại ở Indonesia, có người khoảng độ 10 tháng.
Có người ít hơn. Thế thì là có được cái đợt đưa tiếp nhận ngư dân tương đối đông thế này.
Là do Đại sứ quán Việt Nam tại Indonesia đã thời gian qua đã phối hợp.
Rất là tích cực với các cơ quan chức năng của Indonesia, yêu cầu họ.
Đề nghị họ là sớm hoàn thành những cái thủ tục cần thiết để đưa ngư dân chúng ta.
Về đoàn tụ với gia đình trước Tết Nguyên Đán.
Tại Hà Tĩnh và tỉnh này chứ thường trú tại là Bình Châu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Thì trung.
Trong lúc đi làm ăn gặp không may cũng gặp cơ hội là dính đô bắt thì là thời gian thì cũng đã 10 tháng rồi.
Thì là thì tôi cũng biết rằng là coi như sự là sai sót và coi như là trời năm nhận thì có gì đó thì.
Rút ra kinh nghiệm là sau này em về em sẽ không đi biển nữa.
Không đi biển nữa.
Bỏ nghề luôn.
Nếu bỏ nghề biển thì định làm nghề gì? Dạ.
Tuổi em còn trẻ em sẽ đi học nghề làm bờ.
Nói chung là kinh nghiệm thì cũng có rút, nhưng mà chuyện đi trên thuyền trên biển thì.
Không biết cái đường nào mà định hướng được.
Chung là ghe tài công đi tới đâu thì mình đi tới đó.
Còn tài công mà đánh Việt Nam thì mình ở Việt Nam.
Còn tài công mà ra biên thì mình đi ra biên thôi, chứ còn chuyện kinh nghiệm thì cũng phải có kinh nghiệm rồi.
Từ đầu năm đến nay, Đại sứ quán Việt Nam đã phối hợp tổ chức 8 đợt đưa ngư dân về nước với gần 1.300 người.
Đặc biệt, có hai đợt lớn nhất với sự phối hợp của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam đưa tổng số 934 ngư dân về nước qua đường biển. Năm 2017 là năm thể thao thành tích cao nước ta có bước phát triển đột phá, nhiều môn đạt được thành tích cao không chỉ trong nước mà còn đấu trường quốc tế. Để đạt được những thành tựu trên.
Trong đó có 24 huy chương vàng, 11 huy chương bạc, 17 huy chương đồng trong các giải quốc tế đã đưa thể thao Bắc Ninh lên tầm cao mới. Mục tiêu mà.
Trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học và trung học cơ sở xã Pá Lau có 364 học sinh, trong đó có 250 học sinh được bán trú. Có chế độ bán trú, các em học sinh vùng cao được ăn nghỉ tại trường, góp phần giúp cho các em đỡ vất vả hơn.
Tuy nhiên, ngoài việc thực hiện tốt nhiệm vụ dạy và học thì việc chăm lo từng bữa ăn, chỗ ở và chăm lo sức khỏe cho các em học sinh cũng được nhà trường quan tâm.
Thầy cô khi giờ hành chính lên lớp thì dạy các em là học chữ, học kiến thức.
Ngoài cái giờ đấy, thầy cô như.
Bố như mẹ là gần gũi các em, bảo ban các em, dạy dỗ các em tất cả mọi cái.
Ví dụ như là cái kỹ năng sống đơn giản nhất để các em hòa nhập sống cùng với bạn bè, cùng với nhà trường, cũng như sau này các em về cái thức sống ở gia đình và xã hội.
Hy sinh những hạnh phúc đời thường, tìm mọi cách khắc phục khó khăn trong cuộc sống.
Những thầy cô giáo ở các trường bán trú đang âm thầm gieo chữ ở vùng cao, chắp cánh ước mơ cho các em học sinh nơi đây.
Công an tỉnh Quảng Trị vừa cho biết, trong lúc tuần tra kiểm soát giao thông trên tuyến quốc lộ 1 đã phát hiện xe ô tô bán tải chở số lượng lớn gỗ chắc trái phép.
Theo đó, qua kiểm tra, xe ô tô do Trần Văn Tuyến, sinh năm 1983 ở huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng, công an tỉnh Quảng Trị phát hiện trên xe chở gần 2 tấn gỗ chắc.
Lái xe Trần Văn Tuyến khai nhận số gỗ chắc trên được thuê trở từ tỉnh Thừa Thiên Huế ra Nghệ An tiêu thụ.
Về nguồn gốc số gỗ, lái xe không xuất trình được các loại giấy tờ hợp lệ. Vụ việc hiện đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Vừa qua, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa kiểm tra phát hiện gần 20.000 gói thuốc lá lậu tại nhà của Trịnh Văn Tùng, 41 tuổi, trú tại xã An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Hiện toàn bộ số thuốc lá lậu đã được niêm phong, lập biên bản tịch thu để xử lý theo quy định.
Đồng thời, Công an thành phố Biên Hòa đã tạm giữ hình sự đối với đối tượng Trịnh Văn Tùng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vừa qua, trong lúc tuần tra trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Cư Né, huyện Krông Búk, tỉnh Đắk Lắk, tổ tuần tra kiểm soát của trạm cảnh sát giao thông huyện Krông Búk, Đắk Lắk đã kiểm tra và phát hiện xe ô tô khách giường nằm mang biển kiểm soát 20B 00533 vận chuyển 6 thùng xốp chứa thịt đông lạnh đang phân hủy và bốc mùi hôi.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe Nguyễn Ngọc Lưu, sinh năm 1976, tỉnh Hưng Yên, không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của lô hàng trên.
Trước đó, trong tháng 12 năm 2017, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Đắk Lắk cũng phát hiện và xử lý hai vụ vận chuyển thịt động vật không rõ nguồn gốc với tổng trọng lượng hơn 350 kg và đang bốc mùi hôi được vận chuyển bằng xe khách trên quốc lộ 26, đoạn qua địa phận xã Ea Knuếch, huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Hòa Bình tập trung nguồn lực đẩy nhanh tiến độ chuyển dân đến khu tái định cư ổn định cuộc sống trước Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Xây dựng nông thôn mới đi vào thực chất.
Đất đầu tháng 10 năm 2017 tại huyện Đà Bắc. Tại hiện trường, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã yêu cầu các cấp các ngành đẩy nhanh tiến độ thực hiện các hạng mục ở các khu tái định cư.
Bảo đảm người dân ổn định cuộc sống và đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất tại khu tái định cư.
Dự án khẩn cấp di dân tái định cư vùng sạt lở đất tại huyện Đà Bắc có 5 khu tái định cư với tổng diện tích là 19,5 ha.
Dự kiến bố trí tái định cư cho 202 hộ với
Nhân khẩu, diện tích bình quân một hộ từ 200 đến 400 m hai đất ở. Đất sản xuất, người dân vẫn canh tác trên diện tích cũ đã được giao.
Các hạng mục của dự án gồm săn mặt đường, nước sinh hoạt, điện sinh hoạt, đường nội khu tái định cư, trường tiểu học và trường mầm non.
Tổng mức đầu tư 5 khu tái định cư gần 113 tỷ đồng.
Đến nay, hạng mục san mặt bằng đã đạt bình quân 50% khối lượng.
Bốn khu tái định cư hiện tại đang xây dựng hạng mục cấp nước sinh hoạt, hệ thống điện.
Còn ba khu tái định cư chưa xây dựng đường dây trung thế và trạm biến áp điện.
Riêng khu tái định cư xóm ghép Nà Pèn, xã Đồng Nghê đã hoàn thành và bàn giao cho người dân sinh sống.
Sau khi kiểm tra thực tế tiến độ thi công các khu tái định cư.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình Nguyễn Văn Quang đã chỉ đạo ban quản lý dự án.
Phải tích cực đôn đốc kiểm tra, nhà thầu tập trung nhân lực, máy móc đẩy nhanh tiến độ thi công, đảm bảo tiến độ theo kế hoạch.
Đây là dự án khẩn cấp, vừa thiết kế vừa thi công nhưng phải chú trọng đến công tác khảo sát địa chất.
Nhằm bảo đảm an toàn cho người dân sinh sống ổn định lâu dài.
Tại khu tái định cư xóm Nhạp, xã Đồng Ruộng, ban quản lý dự án phải bàn giao mặt bằng đợt 1 cho 24 hộ.
Chậm nhất vào ngày 15 tháng 1 năm 2018 và đợt 2 cho 17 hộ còn lại hoàn thành vào ngày 25 tháng 1 năm 2018.
Do có thuận lợi là 100% các hộ dân đều còn nhà sàn cũ.
Nên khi bàn giao mặt bằng, Ủy ban nhân dân huyện Đà Bắc phải huy động các lực lượng trên địa bàn.
Hỗ trợ chuyển nhà cho các hộ dân, chuyển dân và ổn định đời sống trước Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Song song với đó, các công trình điện nước nơi sinh hoạt cộng đồng, trường học cũng cần đẩy nhanh tiến độ thi công.
Bảo đảm cung cấp nước và điện cho dân trước khi chuyển đến nơi ở mới.
Những năm gần đây, phong trào xây dựng nông thôn mới của cả nước ngày càng đi vào chiều sâu và thực chất.
Trong đó, việc tạo sinh kế cho người dân.
Để nâng cao thu nhập, phát triển kinh tế bền vững và xây dựng nếp sống văn minh được đặc biệt chú trọng.
Huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai là một trong số các địa phương hưởng ứng mạnh mẽ và thực hiện quyết tâm này.
Trên diện tích 0,8 hectare đất của gia đình, bà Trần Thị Vinh đã trồng 100 gốc bưởi diễn.
Mặc dù mới chỉ một nửa số gốc cho thu hoạch.
Nhưng đã đem lại cho gia đình bà thu nhập lên tới hàng trăm triệu đồng mỗi vụ.
Giá bán trung bình mỗi trái bưởi từ 20.000 đến 30.000 đồng thu mua tại vườn.
Đó là thành quả của việc học tập, sản xuất hàng hóa có quy mô.
Nhằm đẩy mạnh phát triển kinh tế hộ gia đình, góp phần tích cực vào xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Năm nay là tôi phải thu có tầm độ 100 triệu.
Mỗi ngày thì cây của tôi nó lại một nhiều lên.
Giấy nó hiệu quả là ở cái chỗ là mình vừa nhà không vất vả mà lại hiệu quả thu nhập lại được cao.
Cho nên là chúng tôi mới chuyển đổi mô hình trồng cây có múi này.
Còn đây là một trong những hộ tiêu biểu.
Của mô hình nhà sạch vườn đẹp.
Muốn xây dựng được tiêu chí này thì mỗi gia đình phải đảm bảo ba sạch.
Là sạch nhà, sạch ngõ và sạch bếp.
Có hàng rào cây xanh, tất cả tạo nên không gian sống khoa học, sạch sẽ và nếp sinh hoạt văn minh.
Điều này góp phần kết nối các tiêu chí khó trong xây dựng nông thôn mới về nhà ở dân cư.
Hơn thế, mô hình còn giúp nâng cao thu nhập cho người dân.
Từ việc cải tạo vườn tạp, quy hoạch khu chăn nuôi hợp lý.
Sau một thời gian ngắn, mô hình đã phát triển thành phong trào rộng khắp nhờ tính thiết thực của nó.

Lũy lại để cố gắng lấy tiền để mà xây dựng cho nó.

Tạo việc làm, tăng thu nhập, giảm tỷ lệ hộ nghèo của huyện Văn Bàn xuống còn 22.
Tỷ lệ lao động có việc làm thường xuyên được duy trì ở mức trên 90.
Cơ cấu lao động đã có sự chuyển biến theo hướng giảm lao động hoạt động trong lĩnh vực nông lâm ngư nghiệp.
Bộ mặt nông thôn có những chuyển biến rõ nét.
Chúng tôi xác định trong cái thời gian tới tổ chức được các hoạt động liên kết trong sản xuất.
Muốn liên kết được thì phải hình thành được các cái tổ hợp tác hoặc là những cái hợp tác xã ở từng địa phương cơ sở.
Và có được những cái hoạt động theo như là tiêu chí nông thôn mới.
Có nghĩa là có được ký kết được các hợp đồng liên kết để tổ chức sản xuất nông nông nghiệp.
Rõ ràng, việc phát huy thế mạnh của địa phương để tạo công ăn việc làm, xây dựng chuỗi liên kết sản phẩm.
Nâng cao đời sống của nhân dân đang là hướng đi đúng đắn.
Khi đó, việc xây dựng nông thôn mới.
Sẽ hiệu quả và thực chất hơn.
Tiết kiệm tối đa nhân công, thời gian tưới nước, chi phí mua nhiên liệu chạy máy bơm.
Tránh bạc màu cho đất do hệ thống phun tưới tự động mang lại.
Đã giúp bà con nông dân xã Phạm Kha, xã Tiền Phong, xã Lam Sơn, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Trở thành những chủ nhân của công nghệ tưới nước hiện đại trên ruộng của mình.
Năm 2015, huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Đã triển khai hệ thống nước tưới tự động tại ba vùng trồng rau chuyên canh.
Xã Phạm Kha là xã đầu tiên triển khai hệ thống nước tưới tự động cho 100 hectare chuyên canh rau.
Trước đây, việc vất vả nhất trong trồng rau đó là phải gánh nước tưới hàng ngày.
Gánh nước tưới không chỉ mất sức lao động, việc tưới lại không tiết kiệm nước.
Và lượng nước đọng trên bề mặt luống chảy xuống rạch rau sẽ làm lì đất.
Trên bề mặt luống có một lớp màng bao phủ làm mất độ tơi xốp của đất, đất dễ bạc màu.
Nhờ áp dụng mô hình mới này đã thay đổi thói quen tập quán canh tác truyền thống.
Thay vào đó.
Người dân bắt đầu áp dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào sản xuất nông nghiệp.
Gia đình bà Vũ Thị Thái ở thôn Đọ, xã Phạm Kha có 3 sào đất trồng rau.
Nhờ vào hệ thống tưới nước phun tự động đã giúp cho cây trồng phát triển tốt, năng suất cao.
Trung bình một xào rau vụ đông với việc trồng các loại rau gia vị đạt 40 triệu một xào.
Này, coi nước thuận tiện là ngày một ngày chúng tôi.
trung bình một xào rau vụ đông với việc trồng các loại rau gia vị đạt bốn mươi triệu một xào

Đẩy vào đường trục ống dẫn nước chính rồi truyền vào các đường ống nhánh về đến từng thửa ruộng. Nông dân có thể chủ động việc tưới tiêu cho cây trồng bằng cách đóng mở van đầu đường ống tại các thửa ruộng.
Thứ nhất là giảm chi phí cái sức lao động của bà con.
Cái thứ hai là cái màu mỡ và cái chất đất đấy có thể nói nó giữ được cái độ ẩm lâu và tạo cái tơi xốp và tạo cái điều kiện hết sức thuận lợi cho cái cây trồng phát triển.
Đem lại cái hiệu quả kinh tế trên từng cái đơn vị diện tích ấy, có thể nói là nó cao hơn nhiều so với những cái phương pháp thủ công mà tưới dưỡng trước đây.
trung bình một xào rau gia vị đạt bốn mươi triệu một xào nước lúc nào cũng đổi
Thực hiện công nghệ 4.0 trong sản xuất nông nghiệp ở Thanh Miện. Trong phần tin quốc tế, Ngoại trưởng các nước Ả Rập nhóm họp về vấn đề Jerusalem.
Liên Hợp Quốc cảnh báo nguy cơ khí hậu khắc nghiệt trên thế giới.
Ngoại trưởng sáu nước Ai Cập, Ả Rập Xê Út, Maroc, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Jordan và Palestine vừa nhóm họp tại thủ đô Amman của Jordan để thảo luận về quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Các nước Ả Rập tiếp tục lên án mạnh mẽ quyết định của Tổng thống Mỹ và đồng thời cân nhắc các biện pháp trừng phạt kinh tế với Mỹ.
Trong cuộc họp, Ngoại trưởng sáu nước Ả Rập một lần nữa nhấn mạnh rằng quyết định của Tổng thống Donald Trump hôm 6 tháng 12 vừa qua là sự vi phạm nguy hiểm luật pháp quốc tế.
Không có ảnh hưởng về pháp lý và không có giá trị. Liên đoàn sẽ tìm cách để Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ra nghị quyết bác bỏ động thái này của Mỹ.
Quyết định của Tổng thống Mỹ Donald Trump công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Đã vấp phải chỉ trích mạnh mẽ của thế giới Ả Rập và cả các đồng minh phương Tây của Mỹ.
Đây cũng là lý do các cuộc biểu tình bạo lực diễn ra suốt những tuần qua dọc khu vực biên giới giữa Israel và dải Gaza.
Cũng như khu bờ Tây bị Israel chiếm đóng.
Quy chế của Jerusalem là một trong những rào cản lớn nhất đối với tiến trình hòa bình giữa Israel và Palestine trong suốt nhiều thập niên qua.
Nhà chức trách Ả Rập Xê Út vừa bắt giữ 11 hoàng thân sau khi họ tụ tập tại một cung điện hoàng gia ở thủ đô Riyadh.
Nhằm biểu tình phản đối các biện pháp khắc khổ như ngừng thanh toán hóa đơn dịch vụ của các hoàng thân này.
Các hoàng thân bị bắt giữ đã yêu cầu hủy bỏ sắc lệnh về chấm dứt chi trả các hóa đơn điện và nước cho các thành viên hoàng gia.
Ả Rập Xê Út trước đó đã giới thiệu những cải cách bao gồm cắt các khoản trợ cấp, áp dụng thuế giá trị gia tăng và cắt bổng lộc của các thành viên hoàng gia.
Để cố gắng đối phó với việc giá dầu thô sụt giảm, khiến ngân sách của vương quốc này ước tính thâm hụt khoảng 52 tỷ đô la trong năm hai nghìn.
Nhằm giảm khoản nợ công đang gia tăng, Riyadh đã rút khoảng 250 tỷ đô la từ quỹ dự trữ trong suốt 4 năm qua, giảm tổng quỹ dự trữ của nước này xuống 490 tỷ đô la.
Ngoài ra, Riyadh cũng vay khoảng 100 tỷ đô la từ các thị trường quốc tế và nội địa.
Ngày 1 tháng 1 vừa qua, Ả Rập Xê Út và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Đã chính thức áp dụng thuế giá trị gia tăng VAT lần đầu tiên trong lịch sử hai quốc gia này.
Theo giới phân tích, những khoản thuế mới này sẽ giúp hai quốc gia vùng vịnh thu được thêm 21 tỷ đô la trong năm 2018, tương đương với 2% tổng sản phẩm quốc nội.
Cơ quan phòng chống gian lận và thanh tra xuất nhập khẩu Campuchia Camcontrol vừa ra thông báo cấm nhập khẩu và bán sản phẩm sữa trẻ em do hãng Lactalis của Pháp sản xuất.
Do lo ngại về nguy cơ nhiễm khuẩn Salmonella.
Tháng trước, hãng này đã phải thu hồi sản phẩm trên toàn cầu sau khi xảy ra 26 trường hợp trẻ nhiễm bệnh tại Pháp đầu tháng 12 năm 2000.
Tập đoàn Lactalis đứng thứ hai trong ngành công nghiệp sữa thế giới, đứng đầu châu Âu về các sản phẩm sữa và phô mai.
Ngày 10 tháng 12 vừa qua, Lactasis ban đầu đưa ra thông báo thu hồi trên toàn thế giới với lượng sản phẩm lên tới gần 7.000 tấn sữa do lo ngại sản phẩm bị nhiễm vi khuẩn Salmonella.
Tiếp theo, ngày 21 tháng 12 vừa qua, tập đoàn này tiếp tục mở rộng diện thu hồi, nâng số sản phẩm bị thu hồi lên hơn gấp đôi.
Các triệu chứng nhiễm khuẩn Salmonella bao gồm tiêu chảy nặng, đau bụng, buồn nôn và đau sốt, gây ra bởi một loại vi khuẩn đường ruột truyền từ gia súc.
Khuẩn Salmonella gây nguy hiểm cho trẻ nhỏ và người già vì nguy cơ mất nước.
Với nhiều nhãn hiệu sữa nổi tiếng như sữa Cecilia, Picos, Beau President, Lactalis có doanh thu lên tới 17 tỷ euro trong năm.
2015. Hàng nghìn người dân Nhật Bản vừa đến nhà thi đấu Nippon Budokan ở thủ đô Tokyo để tham dự cuộc thi viết thư pháp nhằm gửi gắm những thông điệp sống ý nghĩa nhân dịp đầu năm mới.
Cuộc thi thư pháp truyền thống tại Nhật Bản mang tên Kakizome, tạm dịch là những chữ viết đầu tiên, được tổ chức nhằm nêu bật tính kiên định của người Nhật Bản trong dịp đầu năm.
Theo thể lệ cuộc thi, sau 2 tiếng trống bắt đầu vang lên, các thí sinh sẽ bắt.
Đầu viết hai bức thư pháp trong thời gian 24 phút.
Sau khi thu thập và chấm điểm dựa trên nhiều tiêu chí, ban tổ chức sẽ công bố người chiến thắng trong ngày 25 tháng 2 tới.
Đáng chú ý, cuộc thi viết thư pháp tại Nhật Bản năm nay thu hút sự tham gia của rất nhiều thiếu niên, dù độ tuổi còn nhỏ nhưng đã có hoài bão theo sự nghiệp viết thư pháp trong tương lai.
Thư pháp không chỉ là nghệ thuật viết chữ đẹp mà còn có hàm nghĩa sâu xa như là phương tiện để biểu hiện tâm ý, khí lực của người dụng bút.
Thông điệp mà mỗi bức thư pháp mang lại cũng rất sâu xa, như nhiều thí sinh đã nhấn mạnh đến sự chín chắn hay nghị lực trong cuộc sống.
Tổ chức Khí tượng Quốc tế của Liên Hợp Quốc vừa đưa ra cảnh báo về các điều kiện thời tiết cực kỳ khắc nghiệt trên trái đất như giá lạnh khủng khiếp và gió mạnh vẫn sẽ hoành hành tại khu vực Đông Bắc Mỹ, Canada và thậm chí cả Trung Quốc, trong khi nhiều vùng khác sẽ trải qua mùa đông với nền nhiệt cao bất thường.
Tổ chức Khí tượng Quốc tế cho biết nhiều vùng trên thế giới đang trải qua một mùa đông với nhiệt độ không quá lạnh, chẳng hạn như tại Pháp, trong ngày 3 tháng 1 vừa qua ghi nhận nhiệt độ ở mức kỷ lục 22,9 độ C, trong khi nhiệt độ trung bình của toàn nước Pháp ở mức 11,5 độ C, cao hơn nhiệt độ trung bình hàng năm 6 độ C. Điều này dự báo sự xuất hiện của các hình thái thời tiết khắc nghiệt hơn trên toàn cầu.
Trong khi đó, tại phía nam bán cầu, nhiều vùng đang trải qua đợt nóng khủng khiếp.
Nam Phi nhiều khả năng sẽ phải ban bố tình trạng khẩn cấp và đưa ra cảnh báo về các đợt nóng tại nước này trong cuối tuần này.
Trong khi đó, Australia có thể sẽ phải hứng chịu các đợt nóng với nhiệt độ lên tới hơn 40 độ C và nguy cơ cao cháy rừng.
Tổ chức Khí tượng Quốc tế nhận định đây là hệ quả của biến đổi khí hậu trong thời gian dài.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.